Mới đây, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ vừa tiếp nhận và điều trị một trường hợp chảy máu màng não do vỡ phình động mạch.
Đây là một loại đột quỵ.
Người bệnh TQI, nam, 44 tuổi, trú tại xã Sơn Đông, Lập Thạch, Vĩnh Phúc, có tiền sử tăng huyết áp phát hiện 2 năm.
Nhưng không duy trì thuốc hàng ngày, tiền sử đau đầu, chưa kiểm tra mạch máu.
Bệnh nhân ở nhà đột ngột xuất hiện tình trạng dối loạn ý thức, đau đầu, nôn nhiều.
Được người nhà đưa vào khoa cấp cứu, chụp CT có hình ảnh chảy máu dưới nhện, sau chuyển trung tâm đột quỵ.
Tại đây, các bác sĩ khảo sát CT mạch máu não, kết quả cho thấy người bệnh bị chảy máu màng não.
Có giãn não thất kèm một túi phình ở động mạch thông trước.
Người bệnh được chẩn đoán chảy máu màng não do vỡ phình động mạch thông trước, tăng huyết áp.
Người bệnh đã được hội trần với kíp can thiệp mạch máu thần kinh của trung tâm đột quỵ.
Được chỉ định rút côn xử lý túi phình.
Khi chụp mạch máu não của bệnh nhân, các bác sĩ xác định đây là một túi phình kích thước 2 x 3 cm, cổ 2 mm. Các bác sĩ can thiệp đã hội chẩn chuyên môn, mục tiêu nút kín túi phình.
Ca can thiệp thành công, chụp kiểm tra lại thấy nút kín hoàn toàn túi phình.
Sau can thiệp 3 ngày, sức khỏe của người bệnh phục hồi tốt.
Người bệnh tỉnh táo, gọi hỏi biết, cử động được tay chân gần như bình thường.
Theo bác sĩ chuyên khoa 1 Nguyễn Anh Minh, đơn vị cấp cứu điều trị tích cực Trung tâm đột quỵ.
Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ cho biết.
Phình mạch não là hiện tượng mạch máu não bị phình to hoặc căng phồng lên.
Thường xảy ra ở vị trí thành mạch bị yếu.
Các yếu tố nguy cơ làm tăng khả năng mắc phình mạch não như tăng huyết áp.
Thuốc lá, nghiện rượu, lạm dụng chất gây nghiện, nhiễm khuẩn, chấn thương.
Theo nghiên cứu, khoảng 5% dân số sẽ có phình mạch não.
Hầu hết các phình chưa vỡ triệu chứng rất nghèo nàn.
Đau đầu dai dẳng, nếu phình to chèn ép thần kinh thì có thể sẽ có thêm một triệu chứng khác.
Như nhìn mờ, sụp mi, yếu liệt nửa người và người dân thường bỏ quên các triệu chứng đó.
Tuy nhiên khi túi phình vỡ lại rất nặng, nguy cơ tử vong cao.
Và hầu hết các trường hợp tới giai đoạn này mới phát hiện mình có phình mạch não.
Các biểu hiện có thể thấy sự suy giảm ý thức, đau đầu dữ dội, buồn nôn, nôn, đau gáy, cứng gáy, co giật.
Lúc này việc điều trị cũng hết sức khó khăn.
Có thể để lại di chứng nặng cho bệnh nhân và thậm chí tử vong.
Qua thực tế khám chữa bệnh, các chuyên gia bệnh tim mạch cho biết.
Điều đáng lo ngại là người Việt biết bệnh vẫn không sợ, không kiêng và không uống thuốc theo chỉ định của bác sĩ.
Mà chủ quan coi thường bệnh, cho rằng bệnh tăng huyết áp là bình thường, nhiều người mắc phải.
Lên thì uống, xuống lại thôi là tình trạng xảy ra khá phổ biến ở người bệnh tăng huyết áp.
Khi mà họ chưa nhận thấy được tầm quan trọng của việc uống thuốc đều đặn.
Nhiều trường hợp đo thấy huyết áp tăng hoặc thấy có biểu hiện chóng mặt, nhức đầu.
Theo kinh nghiệm của bản thân nghĩ tăng huyết áp sẽ có các biểu hiện đó mới lấy thuốc ra uống.
Còn khi đo thấy huyết áp ổn định thì lại đem cất thuốc đi không uống nữa, cho rằng huyết áp bình thường.
Thì uống làm gì cho phí thuốc hoặc uống vào huyết áp lại tụt thì sao?
Chính vì uống thuốc thất thường như vậy nên không ít người đã phải nhập viện cấp cứu vì đột quỵ.
Tai biến mạch máu não, di chứng liệt nửa người do huyết áp gây ra.
Chia sẻ với báo Sức khỏe và Đời sống, bác sĩ chuyên khoa 2 Phạm Thủy Phương.
Trưởng khoa lão tim mạch Bệnh viện Tuệ Tĩnh cảnh báo.
Người bệnh tăng huyết áp có thể quên ăn nhưng tuyệt đối không được quên uống thuốc. Bệnh nhân đã được chẩn đoán tăng huyết áp và đã được bác sĩ kê đơn điều trị tăng huyết áp thì việc đầu.
Tiên, người thầy thuốc phải hướng dẫn cho bệnh nhân là uống thuốc đều đặn, thường xuyên, hàng ngày và dặn bệnh nhân một câu rất là phổ biến, đấy chính là có thể quên ăn, không ăn nhưng không được quên thuốc. Vì thuốc huyết áp, uống thuốc huyết áp không cần phải liên quan đến chế độ ăn.
Không cần phải uống trước ăn hay sau ăn, mà quan trọng là uống thuốc huyết áp đúng giờ.
Khi bệnh nhân quên uống thuốc huyết áp thì cũng phải dặn bệnh nhân là uống thuốc huyết áp lại ngay sau khi mình nhớ ra.
Vì sao? Vì thuốc huyết áp nó kiểm soát huyết áp 24 giờ.
Chỉ cần có một khoảng trống mình dừng thuốc huyết áp.
Lên cơn tăng huyết áp và dẫn đến tình trạng đột quỵ trong những khoảng trống đó.
Đấy là điều mình cần phải hướng dẫn và giải thích cho bệnh nhân.
Để biết được cái tầm quan trọng của việc uống thuốc thường xuyên và đều đặn.
Đối với người tăng huyết áp thì bao giờ mình cũng phải hướng dẫn cho bệnh nhân là phải uống thuốc thường xuyên, liên tục, đều đặn.
Còn khi bệnh nhân dừng uống thuốc, có nghĩa là tăng huyết áp điều trị không thường xuyên.
Khi điều trị không thường xuyên như thế thì nó sẽ làm gánh nặng cho tim.
Cái chỉ số huyết áp của chúng ta nó sẽ lên xuống theo hình sin như thế này.
Và khi mình điều trị thì mình điều trị cho huyết áp ở tư thế là bằng như bình nguyên ấy.
Thì gì? Huyết áp mới kiểm soát được và không tạo gánh nặng cho tim.
Khi huyết áp mà không được uống thuốc thường xuyên, bệnh nhân bị tăng huyết áp mà không được uống thuốc thường xuyên.
Thì nó sẽ dẫn đến cái tình trạng gánh nặng cho tim.
Và khi gánh nặng cho tim rồi dần dần dẫn đến tình trạng suy tim.
Và một trong những cái biến cố về tim mạch đầu tiên đấy chính là biến chứng về tim và biến chứng về não.
Trong quá trình điều trị, người bệnh thường hay tự ý tăng hoặc giảm liều thuốc.
Rất nhiều trường hợp thời gian đầu uống thuốc nghiêm chỉnh, tuân thủ theo chỉ định của thầy thuốc.
Nhưng rồi sau đó do nhiều nguyên nhân như cảm thấy mình khỏe, không còn triệu chứng gì.
Hoặc sợ tác dụng phụ của thuốc thì tự ý giảm liều.
Ví dụ, bác sĩ chỉ định uống hai viên một ngày chia hai lần.
Hoặc 3 viên một ngày chia 3 lần đối với thuốc tác dụng ngắn.
Một viên một ngày đối với thuốc tác dụng kéo dài.
Khi thấy huyết áp ổn định, người bệnh tự giảm liều xuống còn một viên một ngày.
Hoặc uống cách ngày đối với thuốc có tác dụng kéo dài.
Điều này hết sức nguy hiểm vì làm cho nồng độ thuốc trong máu không đủ hoặc không có để kiểm soát huyết áp.
Tương tự như vậy, trong quá trình dùng thuốc nhưng người bệnh vẫn cảm thấy nhức đầu, khó chịu.
Có thể do các nguyên nhân khác mà không hẳn là do huyết áp tăng đã tự tăng liều thuốc.
Khi dùng quá liều có thể gây tụt huyết áp quá mức, thậm chí gây trụy mạch, tử vong.
Một nguyên nhân làm cho thuốc không đạt được hiệu quả hoặc gây độc.
Còn do người bệnh không giữ đúng khoảng cách giữa các lần dùng thuốc.
Thời gian bán thải của từng thuốc quyết định đến số lần uống của thuốc đó trong ngày.
Vì vậy, khoảng cách dùng thuốc trong ngày là thời gian 24 giờ chia đều cho số lần dùng thuốc.
Nếu thời gian bán thải của thuốc càng ngắn thì số lần uống thuốc càng nhiều và ngược lại.
Nếu càng dài thì số lần uống thuốc càng ít.
Vì vậy có thuốc uống ngày 2 đến 3 lần hoặc hơn, nhưng có thuốc chỉ cần uống một lần.
Tuân thủ các khoảng cách dùng thuốc để đảm bảo hoạt chất thuốc có nồng độ ổn định.
Ở các cơ quan, tổ chức bị bệnh ở ngưỡng có hiệu lực để trị bệnh.
Lời khuyên người bệnh cần tuân thủ tuyệt đối khoảng cách giữa các lần dùng thuốc.
Đối với thuốc dùng một lần trong ngày cần uống vào một giờ cố định.
Đối với thuốc uống hai lần trong ngày cần chia đều 24 giờ, 12 giờ uống thuốc một lần.
Nghĩa là nếu uống một lần vào 8 giờ sáng thì uống thuốc lần hai sẽ vào 8 giờ tối.
Chứ không được căn cứ vào bữa ăn để uống thuốc.
Bỏ thuốc giữa chừng, đây là một trong những tình trạng phổ biến ở người bệnh.
Trong quá trình điều trị, không ít người khi thấy huyết áp đã ổn định.
Quan niệm huyết áp hạ rồi thì không cần dùng đến thuốc nữa.
Người khỏe ra ăn uống sinh hoạt bình thường thì lại bỏ không uống thuốc.
Cho đến khi xuất hiện trở lại các triệu chứng hoặc xảy ra tai biến nặng.
Nhiều trường hợp huyết áp ổn định trong thời gian dài.
Thậm chí tới 2 đến 3 năm làm cho người bệnh yên tâm không dùng thuốc nữa.
Nhưng đột nhiên huyết áp lại tăng vọt lên đột ngột, gây tai biến mạch máu não, thậm chí là tử vong.
Lời khuyên: tăng huyết áp là bệnh mãn tính, không thể chữa khỏi.
Dùng thuốc giữ huyết áp để kiểm soát huyết áp ở mức ổn định.
Vì vậy, nguyên tắc quan trọng nhất trong điều trị tăng huyết áp là điều trị lâu dài, suốt đời.
Muốn phòng ngừa lâu dài, người bệnh không được tự ý bỏ thuốc.
Ngay cả khi huyết áp đã hạ xuống mức bình thường, người bệnh cần tuân thủ nguyên tắc điều trị liên tục.
Chỉ có tuân thủ chế độ điều trị thích hợp mới giảm được các tai biến do tăng huyết áp gây ra.
Khi đã đạt được huyết áp mục tiêu, cần tiếp tục duy trì phác đồ điều trị.
Kèm theo việc theo dõi chặt chẽ định kỳ của thầy thuốc chuyên khoa.
Để có sự điều chỉnh thuốc hoặc liều kịp thời khi cần thiết.
Tự ý dùng thêm các thuốc điều trị khác gây tương tác bất lợi.
Rất nhiều bệnh nhân tăng huyết áp mắc đồng thời nhiều bệnh như bệnh về khớp, hen, đái tháo đường.
và các bệnh cấp tính thông thường khác.
Vì thế khi dùng các thuốc điều trị tăng huyết áp đồng thời phải dùng thêm các thuốc khác để điều trị.
Nguy hiểm nhất là người bệnh tăng huyết áp lại tự ý mua thuốc điều trị các bệnh thông thường.
Cấp tính, không có đơn của bác sĩ, gây tương tác bất lợi giữa các thuốc dùng cùng.
Hoặc tương tác bất lợi với chính tình trạng tăng huyết áp của người bệnh.
Ví dụ, các thuốc chữa cảm cúm thường có chất co mạch sẽ gây tăng huyết áp.
Các thuốc chống viêm không steroid thường dùng để giảm đau, kháng viêm.
Điều trị các bệnh về xương khớp và điều trị đau thông thường, làm giảm sức nạp của thận.
Trong khi thuốc chữa tăng huyết áp lại làm tăng độ nạp của thận.
Nhóm corticoid cũng là thuốc trị bệnh về xương khớp, hen.
Nhưng lại có tác dụng phụ là giữ muối và nước gây tăng huyết áp.
Các thuốc đông y có cam thảo làm tăng huyết áp rất mạnh.
Bác sĩ khuyến cáo người dân, đặc biệt những bệnh nhân có triệu chứng đau đầu dai dẳng.
Nên chụp phim có dựng mạch máu, mRI sọ não CTA để kiểm tra mình có phình hay dị dạng mạch máu não hay không.
Những người bệnh có chảy tiền sử túi phình.
Việc kiểm soát huyết áp là một yếu tố quan trọng để phòng tránh túi phình bị vỡ.
Với phương châm phòng bệnh hơn chữa bệnh.
Việc phát hiện sớm túi phình, có kế hoạch điều trị sớm và giúp giảm tỷ lệ tử vong cũng như tàn phế cho bệnh nhân.
Cần kiểm soát chế độ ăn, đặc biệt là cần ăn nhạt.
Nên duy trì chế độ ăn nhạt 5 6 gam muối một ngày với người trưởng thành.
Người đã bị tăng huyết áp thì ăn càng nhạt càng tốt.
Nên ăn những thực phẩm giàu dinh dưỡng như thịt nạc, thịt gà, cá, sữa, chế phẩm từ đậu.
Ăn nhiều rau xanh, quả tươi, ngũ cốc nguyên hạt, ăn nhiều cam, quýt, bưởi, dưa hấu là những thực phẩm giàu kali giúp lợi tiểu.
Bệnh nhân tăng huyết áp cần luôn chú ý lắng nghe cơ thể mình.
Bất cứ khi nào thấy các biểu hiện như mệt mỏi, đau đầu, chóng mặt, buồn nôn, yếu chi, nói khó, đau tức ngực.
Mất vận động, mất thị lực thoáng qua đều phải kiểm tra ngay huyết áp xem có gì bất thường không.
Thông báo ngay cho bác sĩ, đồng thời báo cho người nhà đưa đến các cơ sở y tế để bác sĩ khám và điều trị kịp thời nếu có biến chứng xảy ra.
Người bệnh cần chú ý tăng cường tập luyện thể dục thể thao thường xuyên và kiểm soát tốt các bệnh lý nguy cơ như đái tháo đường.
Duy trì thói quen thăm khám sức khỏe định kỳ 1 đến 2 lần một năm, kể cả với những người không mắc bệnh huyết áp để được chẩn đoán và phát hiện kịp thời.